Trong tình hình dịch bệnh COVID-19, những người cao tuổi và những người có bệnh lý nền.
Luôn là nhóm đối tượng được đặc biệt chú ý.
Chính vì vậy, công tác phòng chống dịch ở các trung tâm dưỡng lão là mối quan tâm hàng đầu.
Ghi nhận tại Trung tâm Dưỡng lão Diên Hồng, Hà Nội.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Trung tâm dưỡng lão Diên Hồng đã sớm triển khai các biện pháp nhằm phòng ngừa.
Hạn chế tối đa nguy cơ nhiễm bệnh cho những người cao tuổi đang được chăm sóc ở cả hai cơ sở. Đặc biệt từ đầu tháng.

những người nhà tạm dừng hoạt động thăm non
Trong thời gian này, các ông cụ bà cụ tại đây thường xuyên được theo dõi thông tin về dịch bệnh.
Hiểu rõ sự nguy hiểm của Covid-19 đối với họ.
Những người cao tuổi và hầu hết đều có sẵn bệnh lý nền.
Hàng ngày họ đều được kiểm tra thân nhiệt, nhắc nhở vệ sinh tay và vận động hợp lý.
Cũng như bổ sung các chất dinh dưỡng.
Để tăng cường sức đề kháng.
Thời gian mà bệnh dịch thì trung tâm lo là nội bất xuất sốc, ngoại bất nhập.
Cho nên chúng tôi rất yên tâm ở trong viện, vì viện dưỡng lão lo cho các cụ rất là an toàn.
Còn về mặt nhà nước thì chúng tôi lại càng yên tâm hơn.
Người già là hay bị tổn thương nhất, hay bị lây nhất, nhưng mà được Đảng.
Và nhà nước rất.
Quan tâm lo lắng cho dân rồi thì là chống dịch rất là tốt, cho nên là chúng tôi rất là yên tâm.
Trung tâm cũng thường xuyên có những hoạt động để nâng cao nhận thức về covid mười chín.
Cho những người cao tuổi tại đây vừa giúp thoải mái tinh thần.
Vừa giúp các cụ biết cách tự phòng bệnh cho mình và mọi người.